Thông tin khẩn tìm người từ tỉnh Quảng Ninh.
Mới đây, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đã ghi nhận một trường hợp có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Là lao động tự do, chưa tiêm vaccine, nhập cảnh từ Campuchia.
Thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh phát đi thông báo khẩn tìm người đi trên xe limousine 9 chỗ màu trắng.
Biển kiểm soát 29B 10222 di chuyển từ thị xã Đông Triều đến thành phố Móng Cái, khẩn trương khai báo y tế tại nơi gần nhất.
Đây là chiếc xe người nhiễm COVID kể trên tham gia di chuyển.
Trường hợp này làm lao động tự do, chưa tiêm mũi vaccine nào, nhập cảnh từ Campuchia vào Việt Nam.
Đã cách ly tập trung 28 ngày tại Tây Ninh mới trở về địa phương.
Qua 4 lần xét nghiệm cho kết quả âm tính, vào 14 h chiều ngày 22 tháng 10 năm 2021, công dân này bắt xe 45 chỗ.
Ngồi hàng ghế cuối cùng, không nhớ biển số và tên hãng xe về Quảng Ninh.
Khi tới Thanh Hóa, công dân đón xe giường nằm, di chuyển đến bến xe nước ngầm Hà Nội.
Sáng 24 tháng 10 năm 2021, công dân đợi xe ở ngoài bến.
Trong lúc chờ xe, người này đi ăn phở và mua bánh ở quán gần bến, không rõ địa chỉ quán.
Đến 10 giờ bắt xe di chuyển về Quảng Ninh. Trên xe có khoảng 7 người, xe 16 chỗ màu trắng.
Khi xe về tới gần cổng tỉnh Quảng Ninh, công dân này xuống xe bắt xe ôm di chuyển vào cổng tỉnh.
Khai báo y tế để vào tỉnh.
Sau khi khai báo xong, công dân được chuyển sang xe 16 chỗ khác vào tỉnh Quảng Ninh.
Và đi thẳng về thành phố Móng Cái, xe limousine màu xám ghi, trên xe có khoảng 8 người.
Đến 19 h 30 phút, tới điểm khai báo y tế km 15, công dân khai báo y tế bằng quét mã QR.
Không tiếp xúc với cán bộ trực tại chốt.
Đến khoảng 15 giờ ngày 26 tháng 10, công dân đi xe một mình ra bệnh viện số 1 lấy mẫu.
Làm xét nghiệm test nhanh covid mười chín cho kết quả âm tính và được lấy thêm mẫu làm xét nghiệm rt pcr.
Kết quả phía CDC Quảng Ninh khẳng định công dân này dương tính với SARS cov hai.
Ngay sau khi nhận được thông tin, ngay trong đêm ngày 26 tháng 10.
Thành phố Móng Cái, Quảng Ninh đã phát đi thông báo khẩn.
Đề nghị những người đi cùng chuyến xe Ford Limousine 9 chỗ màu trắng.
mang biển kiểm soát 29B 10222 từ thị xã Đông Triều đến trạm kiểm soát liên ngành.
Km 15 thành phố Móng Cái, lúc 19 h 15 ngày 24 tháng 10 năm 2021, khẩn trương khai báo y tế, trợ giúp.
Cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở lại trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan.
Vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu, mỗi người hãy tự nâng cao ý thức.
Bảo vệ bản thân và gia đình bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.